Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, đến chiều mùng 1 tháng 12, tổng cộng hiện có 86 người bị ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì.
Mua từ tiệm bánh mì Anh Thi ở chợ An Lỗ, xã Phong Hiền, huyện Phong Điền.
Nhiều người dân phải nhập viện cấp cứu điều trị với các triệu chứng nôn ói, nhức đầu, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2, đóng tại xã Phong An, huyện Phong Điền, trong 2 ngày qua có 55 bệnh nhân bị ngộ độc và cấp cứu ở bệnh viện.
Khi được hỏi thì tất cả các bệnh nhân đều đã ăn bánh mì ở tiệm bánh Anh Thi trong chợ An Lỗ, xã Phong Hiền, huyện Phong Điền.
Các bệnh nhân khi nhập viện đều có triệu chứng nhức đầu, nôn ói, đi ngoài nhiều, sốt cao và bạch cầu tăng.
Trong đó có 22 bệnh nhân là trẻ em đang điều trị tại khoa nhi.
Hiện nay tất cả các bệnh nhân vẫn đang nằm điều trị, chưa có bệnh nhân nào xuất viện.
Chắc là bị đói bụng mới đau bụng thôi. Nên khi về nhà thì có đi ăn bánh canh với chồng thì đến ngang 10 giờ tối thì thấy buồn nôn với đi đi cầu, bắt đi cầu nhiều. Chúng tôi cũng đã làm nhanh chóng là báo cáo cho các cái đơn vị có trách nhiệm như là Sở Y tế, Trung tâm Y tế dự phòng.
Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm để họ nắm cái tình hình dịch trên địa bàn và có cái đi xác minh và có cái biện pháp xử lý cái vấn đề dự phòng.
Theo ghi nhận tại các địa phương, đến ngày 1 tháng 12, tổng cộng có 86 người bị ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì tại tiệm bánh Anh Thi ở chợ An Lỗ.
Hiện cơ quan chức năng đã đình chỉ hoạt động cơ sở bánh mì này và lấy mẫu xét nghiệm làm rõ.